Tỉnh lộ 671 đi qua địa bàn năm xã của huyện Đắc Hà và thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum.
Được Bộ Giao thông Vận tải đầu tư gần 100 tỷ đồng để xây dựng và đưa vào sử dụng từ năm hai nghìn.
Nhưng đến nay, nhiều đoạn đã xuống cấp nghiêm trọng.
Đây là tuyến tỉnh lộ 671 đoạn đi qua làng Con Hơ Ra Cơ Tu, xã Chư Giang, thành phố Kon Tum.
Đang bị xuống cấp nghiêm trọng.
Từ mặt đường thảm nhựa nay nhiều đoạn trên tuyến đã trở thành ổ trâu, ổ voi.
Và chẳng khác gì sông suối mỗi khi trời mưa và rất dễ gây ra tai nạn giao thông cho người và các phương tiện qua lại.
Nguyên nhân dẫn đến tình trạng đường xuống cấp theo phản ánh của người dân ở đây là do đây là đoạn đường có nền đường yếu.
Trong lúc hàng ngày có hàng trăm lượt xe tải chở đất cát sỏi đá có dấu hiệu quá tải qua lại.
Mục tiêu của việc đầu tư xây dựng tuyến đường 671 là nhằm giúp cho bà con vùng đồng bào dân tộc thiểu số nơi tuyến đường đi qua phát triển kinh tế xã hội, sớm thoát nghèo.
Tuy nhiên mới đưa vào sử dụng chưa được bao lâu nhưng tỉnh lộ 671 đã xuống cấp nghiêm trọng.
Đề nghị ngành giao thông vận tải Con Tum có kế hoạch triển khai ngăn chặn các xe ô tô quá tải trên tuyến đường này.
Đồng thời sớm sửa chữa các điểm hư hỏng, đảm bảo an toàn cho người.